Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vùng xoáy thấp trên khu vực Bắc Bộ có xu hướng yếu dần đi.
Nhưng dạnh áp thấp đi qua khu vực này thì vẫn còn.
Nên trong đêm nay và ngày mai tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Mưa rông có phần giảm đi đôi chút.
Số điểm mưa vừa mưa to được thu hẹp lại.
Và chỉ còn tập trung về đêm và sáng sớm.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực giao động trong khoảng là 23 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai, khi các hình thế gây mưa hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh cả về diện và lượng.
Với nhiều điểm xảy ra mưa to đến rất to.
Do mưa lớn rồn rập nên người dân trên khu vực cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét và sạt lở đất sẽ tăng cao.
Vùng xoáy thấp ở phía bắc suy yếu.
Nên thời tiết tại khu vực Trung Bộ cũng chuyển tốt hơn.
Mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Dự báo ngày mai, cả khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Duy trì trạng thái tạnh giáo cả ngày.
Trong đó các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Phú Yên đều có nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trưa chiều.
Ở mức là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Tại Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tiếp tục chủ yếu là có mưa về lúc chiều tối.
Ban ngày trời nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Có nơi sấp xỉ ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục không mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ là 26 ba mươi bốn độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, chiều tối và đêm có lúc có mưa rào, ngày nắng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.